Ngày 21 tháng 10, tại buổi thảo luận về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2021.
Dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2022, báo cáo về công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Và tình hình thực hiện nghị quyết số 30 2021 QH15 về kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 15.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh ý kiến trên.
Nhắc đến công lao của các lực lượng trong công cuộc chống dịch covid mười.
Chủ tịch nước cho rằng trong thời gian qua có sự cố gắng rất lớn của toàn Đảng, toàn quân và toàn dân ta.
Đặc biệt là lực lượng tuyến đầu, y tế, quân đội, công an.
Trong đó, ngành y tế là lực lượng xông pha trận mạng nhiều nhất, vất vả nhất.
Chủ tịch nước đã có văn bản yêu cầu ngành y tế, chính phủ có sơ kết, tổng kết đánh giá để tuyên dương công lao của các lực lượng tuyến đầu.
Về dịch bệnh, Chủ tịch nước cho biết, phương thức hiện nay đã không còn zero covid.
Chuyển sang thích ứng an toàn, linh hoạt với covid mười chín bằng những phương thức như 5K, vaccine, thuốc.
Nhấn mạnh việc không được chủ quan, không đơn giản hóa, thích ứng nhưng phải kiểm soát tốt, đề cao cảnh giác.
Chủ tịch nước lấy ví dụ về một số nước gần đây phải tái áp dụng biện pháp giãn cách xã hội.
Chủ tịch nước cũng nêu ra những ổ dịch vừa mới diễn ra ở Cà Mau, Nam Định, Phú Thọ để nhấn mạnh việc không thể chủ quan.
Chủ tịch nước nhấn mạnh không thể đóng cửa mãi đất nước, nhất là trong bối cảnh các nước đều mở cửa.
Nước ta cũng phải mở cửa để giải quyết vấn đề về việc làm, thu nhập, hoạt động kinh tế xã hội.
Đây là yêu cầu rất lớn hiện nay nhưng vẫn phải có tinh thần đề cao cảnh giác.
Dịch covid mười chín đang tiếp tục đe dọa nước ta và các nước trên thế giới.
Do đó trong thời gian này, trách nhiệm của toàn Đảng, toàn quân, toàn dân, chính phủ, quốc hội, đặc biệt là ngành y tế rất nặng nề.
Chủ tịch nước đã nhắc đến tấm lòng của các doanh nghiệp, công trạng của nhân dân là vô cùng to lớn.
Do đó, chúng ta phải biểu dương, trân trọng, dựa vào sức dân, dựa vào xã hội hóa để hỗ trợ cho công tác khám chữa bệnh.
Chủ tịch nước cho rằng, nhìn chung tình hình kinh tế xã hội có những khó khăn nhất định, nhưng khi dần mở cửa một bước.
Không khí làm ăn của các doanh nghiệp cả nước hết sức tốt.
Bên cạnh nhiều tấm gương tốt như Quảng Ninh, Hải Phòng, Vĩnh Phúc thì có một số địa phương vươn lên mạnh mẽ như các tỉnh Đông Nam Bộ và thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ tịch nước đánh giá, Thành phố Hồ Chí Minh có chương trình tái thiết kinh tế hết sức quyết liệt, bước đầu nhiều người lao động quay lại làm việc.
Đây là cơ sở để có niềm tin vào một đất nước phát triển sau đại dịch, niềm tin này là có cơ sở.
Chủ tịch nước dẫn chứng, chúng ta có hàng nghìn nhà máy với công nghệ cao, kể cả công nghiệp chế biến, nên không khí trở lại làm ăn rất tốt.
Người Việt Nam năng động sáng tạo, quyết liệt, chính quyền các cấp đều lo lắng, có quyết tâm cao.
Chủ tịch nước một lần nữa nhấn mạnh đến không khí lao động sản xuất, quyết tâm của người dân và doanh nghiệp đang rất tốt.
Bên cạnh đó, nguồn vốn đổ vào Việt Nam cả trực tiếp và gián tiếp cũng rất lớn.
Đồng thời, người Việt Nam có câu "cái khó ló cái khôn" đã xuất hiện nhiều tấm gương.
Chủ tịch nước bày tỏ sự tin tưởng và sự điều hành của chính phủ, các bộ, của cả nước thì kế hoạch năm 2022 sẽ đạt tốt.
Chủ tịch nước bày tỏ vừa qua là đỉnh điểm của sự khó khăn cho Việt Nam, nhưng dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Sự quyết tâm, đoàn kết thống nhất của hệ thống chính trị, các bộ, địa phương đã chủ động kiểm soát dịch bệnh.
Phổ cập tiêm vaccine, thuốc, chỉ đạo sản xuất kinh doanh linh hoạt.
Phù hợp thì kinh tế Việt Nam năm 2022 sẽ tốt, đời sống người dân sẽ trở lại bình thường.
Vừa qua, Thủ tướng Phạm Minh Chính, trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Đã làm việc trực tuyến với ban chỉ đạo phòng chống dịch của ba tỉnh Phú Thọ, Sóc Trăng, Cà Mau.
Tại cuộc họp, nhiều địa phương đã báo cáo về tình hình dịch bệnh.
Các biện pháp và thực tiễn triển khai các quy định tạm thời.
Cũng như đưa ra một số kiến nghị, đề xuất và góp ý nghị quyết 128 của Chính phủ.
Và quyết định 4800 của Bộ Y tế.
Theo báo cáo của các tỉnh, trong những ngày qua, mặc dù xuất hiện một số ổ dịch ngoài cộng đồng.
Nhưng tình hình vẫn đang được kiểm soát.
Thực hiện chỉ đạo của Ban chỉ đạo quốc gia, các tỉnh này đã tập trung thực hiện quyết liệt.
Các biện pháp phòng chống dịch dựa vào ba trụ cột gồm giãn cách, cách ly nhanh nhất.
Hẹp nhất và chặt nhất có thể để tránh lây lan ra diện rộng, xét nghiệm thần tốc.
Nhanh hơn tốc độ lây lan nhưng an toàn, khoa học, hợp lý, hiệu quả, tiết kiệm.
Để nhanh chóng phân loại, chăm sóc, điều trị f kịp thời.
Điều trị tích cực ngay từ xa, từ sớm, từ cơ sở để người bị nhiễm không chuyển bệnh nặng.
Góp phần giảm tử vong. Đồng thời tiếp tục đẩy nhanh tốc độ tiêm chủng vaccine ngừa covid mười chín.
Cho người dân, khẳng định tinh thần luôn sẵn sàng lắng nghe, làm việc khi các tỉnh.
Thành phố có yêu cầu để cùng nhau tháo gỡ các khó khăn vướng mắt.
Thủ tướng đề nghị các tỉnh Phú Thọ, Sóc Trăng, Cà Mau nhanh chóng kiểm soát.
Các ổ dịch mới phát sinh, kiên trì thực hiện các biện pháp đã được chỉ đạo thống nhất.
Từ trung ương với ba trụ cột nêu trên.
Thủ tướng giao Bộ Y tế phối hợp, hỗ trợ tối đa cho các tỉnh về y tế.
Trên cơ sở nghị quyết 128 và hướng dẫn 4800, các địa phương cần đánh giá cấp độ dịch.
Ở cơ sở trên phạm vi nhỏ nhất có thể để có các biện pháp y tế, hành chính.
Phù hợp với từng cấp độ, từng địa bàn.
Bộ Y tế cũng được yêu cầu khẩn trương tổ chức tập huấn cho các địa phương trên cả nước.
Về nghị quyết 128 và hướng dẫn 4800 để nâng cao nhận thức, thống nhất cách hiểu.
Và cách làm trên toàn quốc, tăng cường phối hợp, chia sẻ kinh nghiệm giữa các địa phương.
Đồng thời lắng nghe những khó khăn, vướng mắc, bất cập trong quá trình thực hiện.
Đây là việc chưa có tiền lệ cho nên cần vừa làm vừa kịp thời sửa đổi.
Bổ sung, điều chỉnh cho phù hợp với thực tiễn.
Khẩn trương nghiên cứu, điều chỉnh quy định theo hướng Bộ Y tế chủ trì.
Chịu trách nhiệm đánh giá cấp độ dịch và chuyển cấp độ dịch của từng tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương.
Theo tiêu chuẩn, tiêu chí, điều kiện, quy trình chung, tạo sự thống nhất trên toàn quốc.
Tạo thuận lợi cho người dân và doanh nghiệp, không để mỗi tỉnh, thành phố tự đánh giá một kiểu.
Đồng thời tập trung tăng cường năng lực y tế các cấp, nhất là năng lực điều trị ở cấp cơ sở.
Để phân loại, điều trị từ sớm, từ xa, ngay từ cơ sở.
Các xã, phường thuộc vùng cam, vùng đỏ phải thiết lập ngay trạm y tế lưu động.
Để người bệnh được tiếp cận y tế nhanh nhất, sớm nhất, tránh quá tải tuyến trên.
Thủ tướng cũng nhấn mạnh yêu cầu đẩy nhanh tiến độ bao phủ tiêm vaccine.
Ưu tiên cho những đối tượng nguy cơ cao, địa bàn đang có dịch và tổ chức tiêm khoa học, an toàn.
Hợp lý, hiệu quả, xây dựng ngay kế hoạch trong thời gian tới và năm 2024.
Trong đó lưu ý loại vaccine phù hợp để tiêm mũi hai.
Thủ tướng cũng yêu cầu các địa phương tiếp tục phối hợp chặt chẽ, hiệu quả hơn nữa.
trong việc đưa đón người từ địa phương này sang địa phương khác.
Đảm bảo an toàn y tế, an ninh trật tự và an sinh xã hội cho người dân.
Ông Nguyễn Văn Mười, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Tiền Giang cho biết.
Hiện tỉnh có trên 15.249 ca covid mười chín với 2.734 ca được phát hiện qua 4 lần tầm soát cộng đồng.
Trên diện rộng, kéo dài từ ngày 18 tháng 8 đến ngày mười tháng 10.
Số ca tử vong là 380 ca.
Theo ông Mười, Tiền Giang đang từng bước kiểm soát dịch covid mười chín.
Việc thực hiện giãn cách xã hội và tăng cường giãn cách xã hội đã giúp kiểm soát được tình hình.
Số ca covid mười chín trong cộng đồng giảm rõ rệt.
Bình quân trong tuần qua, số ca nhiễm tại Tiền Giang chỉ ở mức hai con số.
Tuy vậy, tỉnh Tiền Giang vẫn áp dụng nhiều biện pháp phòng chống dịch.
Mà theo doanh nghiệp và người dân là quá gắt gao so với các tỉnh khác trong khu vực.
Vẫn áp dụng hình thức sản xuất ba tại chỗ.
Mới đây nhất, 19 doanh nghiệp FDI tại Tiền Giang với số lượng hàng chục ngàn lao động.
Vừa gửi thư đến Thủ tướng cho rằng việc tỉnh Tiền Giang một mình đi một đường.
Khiến cho doanh nghiệp và người lao động rất khổ sở.
Về chuyện này, ông Nguyễn Nhật Trường, trưởng ban quản lý các khu công nghiệp tỉnh Tiền Giang giải đáp.
Do người lao động chưa nhận thức đúng việc phòng chống dịch covid mười chín và chủng virus delta phức tạp.
Nên dịch covid mười chín bùng phát tại 10 doanh nghiệp.
Sau ngày 5 tháng 8, địa phương đã phải ngừng ba tại chỗ để khắc phục một số bất cập.
Sau đó cho tiếp tục hình thức sản xuất này.
Lý giải việc hầu hết các tỉnh thành ở miền Tây đã cho công nhân đi làm tự do.
Nhưng Tiền Giang vẫn áp dụng ba tại chỗ.
Ông Trường nói, thời điểm đưa ra quyết định này, độ phủ vaccine cho công nhân rất thấp, chỉ khoảng 45.
Việc áp dụng sản xuất ba tại chỗ là để xử lý tình huống khi độ phủ vaccine còn thấp.
Chúng ta không thể đánh đổi sức khỏe của công nhân, của cộng đồng được.
Vì hiện nay nguy cơ tái bùng phát dịch vẫn còn rất cao.
Hiện nay, độ phủ vaccine mũi một cho công nhân.
Trong các khu cụm công nghiệp được đẩy mạnh và đạt gần 100% với khoảng 109 công nhân.
Nhưng đó là do mới được phân bổ vaccine và triển khai trích ngừa.
Nên vẫn chưa đủ 14 ngày theo quy định.
Ông Trường nói thêm.
Bà Châu Thị Mỹ Phương, trưởng ban tuyên giáo tỉnh ủy Tiền Giang cho biết.
Ngoài mô hình sản xuất ba tại chỗ, tỉnh Tiền Giang còn có ba mô hình sản xuất khác đang áp dụng.
Là một cung đường hai điểm đến, kết hợp giữa ba tại chỗ và một cung đường hai điểm đến.
Và mô hình xanh xanh.
Mô hình xanh xanh nghĩa là người trong vùng xanh có thể đi làm tại nhà máy cũng trong vùng xanh.
Hiện một số công ty trên địa bàn tỉnh cũng đang áp dụng mô hình này.
Chúng tôi có tới 4 mô hình sản xuất để thích hợp với từng cấp độ dịch khác nhau trên địa bàn.
Bà Phương cho biết.
Với quy định hạn chế ra đường từ 19 h tối hôm trước đến 5 h sáng ngày hôm sau.
Ông Nguyễn Văn Mười cho biết nguy cơ bùng phát dịch trở lại ở tỉnh rất lớn.
Nên quy định trên có mục đích nhằm hạn chế người dân ra đường chứ không cấm.
Đây là nhằm khuyến cáo thôi.
Trước đó, Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Mạnh Quyền đã ký văn bản về việc triển khai theo lộ trình.
Thí điểm hoạt động vận tải hành khách bằng đường sắt, đường bộ.
Với đường sắt, triển khai thí điểm theo quy định tạm thời của Bộ Giao thông Vận tải từ ngày 13 tháng 10.
Có hai tuyến đi và đến Hà Nội, gồm Hải Phòng Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh Hà Nội.
Các tuyến khác thực hiện theo lộ trình thí điểm của Bộ Giao thông Vận tải.
Về vận tải hành khách, phối hợp thống nhất với các tỉnh thành phố để tổ chức các tuyến đi đến như là Quảng Ninh, Lạng Sơn, Cao Bằng, Hà Giang, Lào Cai, Lai Châu, Sơn La.
Với số chuyến bằng 5% số chuyến của các đơn vị hoạt động trên tuyến theo biểu đồ đã được Sở Giao thông Vận tải Hà Nội công bố.
Về vận chuyển hàng hóa, vận chuyển hành khách bằng xe buýt, taxi, thành phố Hà Nội giao Sở Giao thông Vận tải.
Hướng dẫn tổ chức thực hiện theo quy định của bộ ngành liên quan và theo công điện số 21 của Chủ tịch ubnd.
Dân thành phố Hà Nội vào chiều ngày 13 tháng 10.
Theo đó, từ 6 giờ sáng ngày 14 tháng 10, xe buýt, xe taxi được hoạt động trở lại theo công suất và hướng tuyến do Sở Giao thông Vận tải hướng dẫn.
Ubnd tp Hà Nội giao công an thành phố phối hợp với Sở Giao thông Vận tải thực hiện tăng cường kiểm tra, giám sát, đảm bảo hoạt động vận chuyển hành khách đúng quy định.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy định về phòng chống dịch.
Đồng thời, sở cũng phối hợp với công an các tỉnh, thành phố khác có liên quan.

Thực hiện giám sát phương tiện vận chuyển hành khách và công dân di chuyển giữa các vùng nguy cơ.
Kịp thời nâng cao hiệu quả công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Vào ngày 12 tháng 10, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đề xuất xe buýt được phép hoạt động 50% biểu đồ chạy xe.
Xe taxi, xe công nghệ dưới 9 chỗ hoạt động 50% số lượng phương tiện được cấp phù hiệu còn hiệu lực.
Với xe ôm, bao gồm cả xe ôm công nghệ, Sở Giao thông Vận tải cho rằng do không đảm bảo nguyên tắc 5K.
Và khó truy vết khi có tình huống phát sinh liên quan đến F nên đề xuất chưa cho phép hoạt động trở lại tại thời điểm này.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết, ngoài Hà Nội, đến chiều tối nay đã có thêm 7 tỉnh thành chấp thuận kế hoạch cho xe khách hoạt động trở lại.
Đó là các tỉnh Con Tum, Vĩnh Long, Thanh Hóa, Lào Cai, Thái Bình, Thái Nguyên, Yên Bái, Quảng Ninh.
Trước đó, 7 địa phương đã đồng ý chạy xe khách liên tỉnh bao gồm Điện Biên, Thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bắc Giang, Quảng Trị.
Như vậy, tính đến nay, đã có 15 địa phương đồng ý thí điểm chạy lại vận tải khách liên tỉnh.
Ngoài ra còn có 15 sở giao thông vận tải đang chờ Ubnd tỉnh đồng ý với kế hoạch khôi phục lại tuyến.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam thông tin, vướng mắc nhất hiện nay là nhiều tỉnh đang vướng mắc trong việc rà soát lái xe được tiêm đủ liều vaccine.
Do vậy, một số tuyến dù đã được khôi phục nhưng chưa chạy.